Trường học tại thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa đón học sinh từ ngày 13 tháng 12.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xem xét cung cấp kit test nhanh covid mười chín để xét nghiệm tầm soát F1.
Khi có F tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Trong tờ trình gửi thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc hỗ trợ.
Que test nhanh covid mười chín cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Sở Giáo dục cho biết để sẵn sàng xử lý tình huống có ca nghi nhiễm tại trường.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, các trường phải tự chuẩn bị kit test nhanh covid mười chín.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát đối tượng F1 khi có ca nghi nhiễm.
Chi phí xét nghiệm tầm soát cho F1 là một trong những vấn đề khiến nhiều trường băn khoăn.
Quản lý các cơ sở giáo dục cho rằng khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Trường học đối mặt nguy cơ F F1 thường xuyên.
Do đó, việc xét nghiệm nhanh cho học sinh, giáo viên là phổ biến liên tục.
Chi phí mua que test nhanh không nhỏ, trường lại không được huy động từ phụ huynh.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Cung cấp kit test nhanh covid mười chín để xét nghiệm tầm soát F1 khi có.
tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn